đề nghị cho biết phản ứng về việc gần đây một số tàu cá ngư dân việt nam đánh bắt tại quần đảo hoàng sa của việt nam
bị tàu công vụ trung quốc khống chế tịch thu ngư cụ tài sản
người phát ngôn bộ ngoại giao lê thị thu hằng khẳng định
Việt Nam đánh bắt tại quần đảo Hoàng Sa của Việt Nam bị tàu công vụ Trung Quốc khống chế, tịch thu ngư cụ, tài sản. Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Lê Thị Thu Hằng khẳng định. Việt Nam có đầy đủ cơ sở pháp lý và bằng chứng lịch sử khẳng định chủ quyền của mình.
Đối với hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa phù hợp với luật pháp quốc tế.
Hành động nói trên của các tàu công vụ của Trung Quốc đã xâm phạm chủ quyền của Việt Nam.
Đối với quần đảo Hoàng Sa, vi phạm luật pháp quốc tế.
Thỏa thuận về những nguyên tắc cơ bản chỉ đạo giải quyết đối với vấn đề trên biển Việt Nam Trung Quốc.
Đe dọa an toàn tài sản của ngư dân Việt Nam đang hoạt động bình thường tại vùng biển này.
Bà Hằng cũng cho biết ngày 19 tháng 6, đại diện Bộ Ngoại giao Việt Nam.
Đã giao thiệp với đại diện Đại sứ quán Trung Quốc tại Hà Nội.
Hai bên phối hợp chặt chẽ trong nhiều vấn đề quốc tế và khu vực. Phản đối hành động nêu trên của phía Trung Quốc, yêu cầu phía Trung Quốc xác minh.
Có biện pháp bồi thường thỏa đáng cho ngư dân Việt Nam.
Xử lý nghiêm khắc các nhân viên và tàu công vụ vi phạm, không để tái diễn vụ việc tương tự.
Cũng tại buổi họp báo, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Lê Thị Thu Hằng.
Đã thông báo về hoạt động của lãnh đạo Đảng và Nhà nước Việt Nam trong thời gian tới.
Tiếp tục với các thông tin thời sự chính trị quan trọng khác.
Thượng tướng Lê Quý Vương, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Và đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Hưng Yên ngày hôm qua đã có buổi tiếp xúc cử tri.
Tại huyện Tiên Lữ, tỉnh Hưng Yên.
Tại buổi tiếp xúc, các cử tri đã nêu kiến nghị tập trung vào các vấn đề.
Xử lý rác thải tại khu vực trung chuyển trên địa bàn xã Dị Chế.
Nhằm đảm bảo vệ sinh môi trường cho những hộ dân xung quanh.
Bày tỏ quan ngại trước tình trạng mất an toàn giao thông hiện nay.
Cử tri xã Nhật Tân kiến nghị lực lượng công an tăng cường công tác thanh tra.
Kiểm tra giám sát, đặc biệt với các lái xe.
Cử tri đề nghị tăng mức phụ cấp cho cán bộ thôn.
Nhằm thu hút người trẻ tuổi, tạo nguồn cán bộ cho cơ sở.
Thay mặt đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh, Thứ trưởng Lê Quý Vương.
Chúc mừng những kết quả tích cực của huyện Tiên Lữ nói riêng.
Và tỉnh Hưng Yên nói chung đã đạt được.
Nhất là kết quả xây dựng nông thôn mới đã tạo sự thay đổi lớn trong mỗi làng quê.
Cùng với sự phát triển kinh tế xã hội, Thứ trưởng Lê Quý Vương đồng tình với cử tri.
Về việc cần phải xử lý ngay từng bước trong công tác vệ sinh môi trường.
Thời gian qua, tình trạng tai nạn giao thông xảy ra khá nghiêm trọng.
Năm yếu tố cần được đảm bảo để giảm thiểu tình trạng mất an toàn giao thông đó là.
Người tham gia giao thông, phương tiện, hạ tầng kỹ thuật, tổ chức giao thông.
Pháp luật an toàn giao thông được đồng chí Thứ trưởng nêu rõ.
Bộ Công an đang báo cáo với Chính phủ, đề xuất với Quốc hội.
Cho xây dựng luật về trật tự an toàn giao thông để có chế tài xử lý trong từng tình huống cụ thể.
Bên cạnh đó, Thứ trưởng Lê Quý Vương thông báo đến cử tri một số nét chính.
Về tình hình chung của thế giới và khu vực, chỉ tiêu tăng trưởng kinh tế đất nước.
Và các vấn đề liên quan đến công tác công an, tập trung đấu tranh phòng chống tội phạm về ma túy.
Tội phạm có tổ chức, nhất là nhóm thanh niên côn đồ, giải quyết triệt để tín dụng đen.
Xử lý hoạt động có tính chất dâm ô liên quan đến trẻ em, phụ nữ.
Sáng nay, đoàn công tác Bộ Công an do đồng chí Thượng tướng Bùi Văn Nam.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an dẫn đầu đã đến kiểm tra công tác.
Sáu tháng đầu năm tại Công an tỉnh Thừa Thiên Huế.
Trong 6 tháng đầu năm 2019, Công an tỉnh Thừa Thiên Huế đã tập trung lực lượng.
Đảm bảo tốt tình hình an ninh trật tự trên địa bàn, nhất là liên tục phá nhiều chuyên án.
Vụ án liên quan đến tội phạm ma túy, hình sự, trong đó án nghiêm trọng và đặc biệt nghiêm trọng.
Kết luận đạt gần 100%.
Nổi bật về tội phạm ma túy, đơn vị đã phát hiện xử lý 51 vụ.
Trên 79 đối tượng, thu giữ 3,4 kg ma túy tổng hợp.
So với cùng kỳ năm 2018, phát hiện tăng gấp 30 lần.
Phát biểu tại hội nghị, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Thứ trưởng Bùi Văn Nam nhiệt liệt biểu dương những thành tích đạt được của Công an tỉnh Thừa Thiên Huế.
Trên tất cả các lĩnh vực công tác công an.
Công an Thừa Thiên Huế thì chúng tôi theo dõi.
Quán triệt cái chỉ thị của lãnh đạo bộ cũng như là quy kết của Đảng ủy Công an Trung ương.
Thì cái triển khai cái tổ chức mới.
Đồng chí làm rất tốt và rất quyết liệt. Và theo.
Cái báo cáo thì mùng 1 tháng 7 này thì các đồng chí sẽ ra quân cái việc triển khai công an chính quy về tất cả các cái.
Xã phường, thị trấn, chúng tôi cũng đánh giá rất cao cái quyết tâm của các đồng chí trong đảng lãnh đạo của công an tỉnh.
Như là cái sự phối hợp của các cái phòng, các công an các địa phương.
6 tháng cuối năm, dự báo tình hình thế giới, khu vực và trong nước có nhiều diễn biến phức tạp.
Công an tỉnh Thừa Thiên Huế.
Cần tiếp tục phát huy những thành tích đạt được, chủ động nắm chắc tình hình.
Phát động phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, kịp thời đấu tranh, phòng ngừa.
Hiệu quả với các loại tội phạm, không để bị động bất ngờ trong mọi tình huống.
Góp phần phát triển kinh tế, văn hóa xã hội trên địa bàn tỉnh Thừa Thiên Huế.
Tại trường Cao đẳng An ninh Nhân dân 2 vừa diễn ra hội nghị tổng kết 40 năm đào tạo bồi dưỡng cán bộ công an.
Cho Bộ Nội vụ Vương quốc Campuchia từ năm 1979 đến năm 2000.
Đoàn đại biểu Campuchia có ngài Chăn Yên, Quốc vụ Khanh Bộ Nội vụ Vương quốc Campuchia.
Ngài Im Hen, Tổng lãnh sự quán Vương quốc Campuchia tại thành phố Hồ Chí Minh.
Về phía Bộ Công an Việt Nam có Thượng tướng Nguyễn Văn Thành.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an tham dự hội nghị.
Sau năm 1975, cả đất nước Campuchia rơi vào thảm họa diệt chủng tàn khốc.
Trong bối cảnh đó có sự đóng góp của Bộ Công an Việt Nam vào sứ mệnh lịch sử vẻ vang.
Trong cuộc phản công tự vệ bảo vệ đất nước và tình nghĩa quốc tế vẹn toàn trong sáng thủy chung.
Và ý chí của một dân tộc kiên cường đã bước qua mọi khó khăn thử thách.
Để khẳng định trước thế giới quyền bảo vệ Tổ quốc khi bị xâm lăng và hoàn thành nghĩa vụ quốc tế cao cả.
Bên cạnh đó, việc phối hợp đào tạo cán bộ công an cho Bộ Nội vụ Vương quốc Campuchia.
Góp phần đảm bảo an ninh trật tự.
Ngày 16 tháng 1 năm 1979, Bộ Nội vụ Việt Nam đã quyết định thành lập trường đào tạo bồi dưỡng chuyên môn nghiệp vụ.
Cho cán bộ an ninh K, gọi tắt là trường 179, với nhiệm vụ tổ chức đào tạo bồi dưỡng chính trị.
Nghiệp vụ, văn hóa, võ thuật cho cán bộ an ninh Campuchia.
Chặng đường dài gần nửa thế kỷ, 12 trường công an đã đào tạo 345 khóa trên 10.000 học sinh, học viên.
Qua các cái hình thức đào tạo đã cung cấp cho bạn một cái đội ngũ nguồn nhân lực.
Theo cái đánh giá của những người sử dụng có chất lượng.
Trong công tác đảm bảo an ninh quốc gia và giữ gìn trật tự xã hội của Quốc vương Campuchia. Đây là một cái việc mà thể hiện một cái tình đoàn kết láng giềng hữu nghị giữa hai nước và đặc biệt là giữa hai lực lượng trong.
Quán triệt tinh thần trách nhiệm cao trong công tác giáo dục và đào tạo, bố trí các điều kiện tốt nhất.
Và những tình cảm đặc biệt cho cán bộ học viên Campuchia, luôn quan tâm đến đời sống vật chất và tinh thần của học viên.
Các cơ sở đào tạo của Bộ Công an Việt Nam luôn tạo những điều kiện thuận lợi nhất.
Cùng với chế độ ăn ở, chính sách cho các học viên.
Được chăm lo chu đáo, 100% học viên được hưởng các chế độ chính sách theo đúng quy định hiện hành.
Các trường đã chọn những giáo viên có chuyên môn và tinh thần trách nhiệm, tâm huyết với nghề để giảng dạy các lớp học viên Campuchia.
Đồng thời, chỉ đạo giảng viên chủ động nghiên cứu nội dung, chương trình giảng dạy phù hợp.
Trong suốt 40 năm qua, trải qua nhiều giai đoạn khác nhau, Bộ Công an Việt Nam đã tiếp nhận đào tạo bồi dưỡng.
Với gần 10.000 chỉ tiêu cho Bộ Nội vụ Vương quốc Campuchia với nhiều lĩnh vực chuyên ngành đào tạo.
An ninh, cảnh sát, hậu cần, quản lý trại giam, cơ yếu, cảnh vệ, cảnh sát điều tra và bảo vệ nội bộ.
Sự nhìn nhận và sự đánh giá của tôi là rất có kết quả và rất hấp dẫn đối với anh em đến học tập ở đây.
Mọi điều kiện thuận lợi cho anh em trong công việc học tập tại trường.
Nhìn lại chặng đường 40 năm hợp tác đào tạo giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ Nội vụ Vương quốc Campuchia.
Lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam nói chung và các thế hệ giáo viên, học viên hai nước có quyền tự hào.
Vì đã sống trọn nghĩa vẹn tình và sẽ tiếp tục thực hiện tốt hơn trong thời gian tới.
Nhiều cán bộ học viên công an Campuchia sau khi hoàn thành chương trình học tại các trường Công an Nhân dân Việt Nam.
Khi trở về đất nước công tác đã nắm giữ nhiều chức vụ quan trọng trong chính phủ, Bộ Nội vụ Vương quốc Campuchia.
Điển hình như tiến sĩ Chan Yen, Quốc vụ Khanh Bộ Nội vụ Campuchia, ngài Thống tướng Sovanti, Phó Tổng thư ký Bộ Nội vụ Campuchia.
Bà Thống tướng Yosokha, Tổng cục Phó Tổng cục Công an Quốc gia.

Toàn các cơ sở giam giữ, kế hoạch, tài chính, hậu cần, kỹ thuật và xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc trong 6 tháng đầu năm 2019. Thời gian qua, lực lượng Công an Nhân dân đã bám sát triển khai thực hiện nghiêm túc có hiệu quả các chủ trương của Đảng và Nhà nước.
Về đảm bảo an ninh trật tự, thực hiện tốt chức năng tham mưu, phối hợp và tổ chức thực hiện có hiệu quả các mặt công tác.
Nhấn mạnh một số nhiệm vụ cần thực hiện trong thời gian tới, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn đề nghị Cục Cảnh sát Giao thông.
Nghiên cứu tham mưu sửa đổi, bổ sung quy định về xử lý các hành vi vi phạm pháp luật về đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Trong đó cần tăng chế tài xử phạt nghiêm các trường hợp sử dụng ma túy, rượu bia, chất kích thích khi tham gia giao thông.
Chuẩn bị các điều kiện để có kế hoạch xây dựng các văn bản quy phạm pháp luật, hướng dẫn triển khai thực hiện luật thi hành án hình sự sửa đổi năm 2019 khi có hiệu lực thi hành.
Chuẩn bị thực hiện các đợt đặc xá năm 2019, tha tù trước thời hạn có điều kiện theo đúng quy định pháp luật.
Tiếp tục đẩy mạnh thực hiện chỉ thị số 09 CTTU của Ban Bí thư khóa 11 về tăng cường sự lãnh đạo của Đảng đối với phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc trong.
Tình hình mới. Trong công tác trang bị kho vận đảm bảo hậu cần, phải tính toán xuất phát từ nhu cầu thực tế để trang bị cho các đơn vị đạt hiệu quả thiết thực, không lãng phí, tránh vi phạm.
Đồng chí Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn cũng đề nghị các đơn vị cần tập trung làm tốt công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng, tăng cường công tác quản lý.
Thực hiện trách nhiệm nêu gương người đứng đầu trong các đơn vị, siết chặt trật tự kỷ luật kỷ cương, việc thực hiện các mệnh lệnh, quy trình công tác.
Còn trong chiều nay, Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an đã chủ trì hội nghị công tác tuyên truyền về một số lĩnh vực công tác công an.
Tại hội nghị, các đại biểu cũng đã thảo luận xung quanh một số kết quả đã đạt được trong công tác phối hợp tuyên truyền giữa Bộ Công an, các cơ quan của Bộ Công an, lực lượng Công an Nhân dân cùng các cơ quan thông tấn báo chí.
Trong thời gian qua, việc phối hợp giữa các cơ quan của Bộ Công an với các cơ quan thông tấn báo chí trong và ngoài lực lượng công an nhân dân đã đạt được nhiều kết quả trên nhiều lĩnh vực như xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông, công tác dạy nghề và quản lý tại các trại tạm giam, góp phần tuyên truyền hiệu quả về các chủ trương của Đảng, Nhà nước và Bộ Công an, giúp nhân dân hiểu rõ hơn về các vấn đề nóng được quan tâm thuộc lĩnh vực do ngành công an quản lý.
Phát biểu tại hội nghị, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn khẳng định công tác tuyên truyền về các mặt công tác công an có vai trò hết sức quan trọng.
Thứ trưởng đề nghị thời gian tới, các cơ quan của Bộ Công an tăng cường phối hợp với các cơ quan thông tấn báo chí nói chung và báo chí trong lực lượng công an nhân dân nói riêng.
Nâng cao hiệu quả công tác tuyên truyền, nâng cao ý thức nhận thức của người dân về công tác đảm bảo an ninh trật tự, xây dựng hình ảnh đẹp của người cán bộ chiến sĩ công an và xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Góp phần thiết thực hơn nữa trong công tác giữ vững an ninh chính trị, bảo đảm trật tự an toàn xã hội. Thưa quý vị và các đồng chí, vào tối ngày mai, lễ tôn vinh và
Giải báo chí quốc gia lần thứ 13 năm 2018 sẽ chính thức diễn ra tại Hà Nội. Nhân dịp kỷ niệm 94 năm Ngày báo chí cách mạng Việt Nam.
Đây là một sự kiện lớn của giới báo chí Việt Nam nhằm tôn vinh những tác giả, nhóm tác giả, tác phẩm xuất sắc nhất, có chất lượng cao về tư tưởng chính trị, nội dung và hình thức thể hiện.
Sau hơn 10 năm tham gia dự giải báo chí quốc gia, năm nào thì Liên chi hội Nhà báo Bộ Công an cũng có các tác phẩm lọt vào vòng chung khảo và đoạt giải.
Và điều đặc biệt là năm nay có thể được xem là một năm bội thu của báo chí.
Lực lượng Công an Nhân dân khi có tới 5 tác phẩm đạt giải, trong đó thì có một tác phẩm đạt giải A, hai tác phẩm đạt giải B và hai tác phẩm đạt giải C.
Và nhân dịp này, truyền hình Công an Nhân dân đã gặp gỡ một số tác giả, nhóm tác giả đạt giải để nghe họ chia sẻ về quá trình tác nghiệp.
Cũng như những dấn thân trong nghề để có thể cho ra đời các tác phẩm báo chí chất lượng cao, mang dấu ấn riêng của báo chí lực lượng công an.
Đầu năm 2017, từ bức thư kiến nghị của tập thể các nhà.
Khoa học, bác sĩ, bệnh nhân, người nhà bệnh nhân gửi Bộ Y tế đề nghị xác minh tính thực hư của nano vàng.
Nhóm phóng viên của Trung tâm Sản xuất Chương trình Truyền hình Công an Nhân dân đã bắt tay thực hiện loạt phóng sự điều tra về nano vàng.
Một sản phẩm được quảng cáo trên các diễn đàn dành cho bệnh nhân ung thư tại Việt Nam là thần dược chữa ung thư.
Chọn cách tiếp cận đến tận cùng của vấn đề, nhóm phóng viên này đã phải vào rất nhiều vai khác nhau và tiếp cận với hàng chục bệnh nhân từ Bắc đến Nam.
Sau hơn 2 năm vừa ghi hình vừa phát sóng.
Loạt phóng sự điều tra mang tên Nano vàng và những cuộc thử nghiệm nguy hiểm mờ ám được đông đảo khán giả đón nhận.
Tác phẩm này còn được Hội đồng Giải báo chí quốc gia đánh giá cao và nhận giải A tại Giải báo chí quốc gia lần thứ 13.
Khi làm cái đề tài này thì chúng tôi có tiếp cận và chúng tôi được biết rằng là ở trên trên mạng xã hội có rất nhiều các cái diễn đàn dành cho các bệnh nhân ung thư.
Bởi vì là cái số lượng người bị ung thư ở Việt Nam quá lớn.
Thì họ đưa lên tất cả các diễn đàn và mọi người cũng vào chia sẻ rất là nhiều.
Tôi nghĩ rằng là cái đấy là cái giá trị nhất.
Tức là chúng tôi đã gửi được một cái thông điệp ý nghĩa từ cái chương trình này.
Đấy là hãy tỉnh táo nhất có thể.
Antv không phải là cái đơn vị mà đầu tiên phát hiện ra đề tài này.
Nhưng chúng tôi họp và cũng trao đổi với anh chị em là chúng ta đi.

thế thì các bạn có thể nhận ra đề tài này
Quyết tâm ở đây là quyết tâm chung từ lãnh đạo cục, lãnh đạo kênh cho đến là nhóm thực hiện.
Khi thực hiện tác phẩm bảo vệ chủ quyền quốc gia trên không gian mạng.
Nhà báo Cao Hồng đã chọn cách tiếp cận gần gũi với độc giả.
Bằng việc giải đáp những thắc mắc trước khi luật an ninh mạng có hiệu lực.
Cũng như nhiều đồng nghiệp khác, chị luôn mong muốn những tác phẩm báo chí của mình.
Được góp phần tuyên truyền chính sách pháp luật của Đảng và Nhà nước.
Xây dựng xã hội phát triển văn minh và được bạn đọc đón nhận.
Trong các loạt bài viết mình cũng đặt ra vấn đề và đưa ra những cái vấn đề mà nó rất là gần với đời sống.
Ví dụ như là khi luật an ninh mạng mà ra đời thì nó có cản trở cái quyền tự do ngôn luận hay không?
Rồi người bán hàng kinh doanh online có được kinh doanh hay không?
Hay là có tạo ra cái sự công bằng cho các cái doanh nghiệp Việt Nam và các doanh nghiệp lớn về công nghệ.
Khi tham gia cái môi trường mạng ở Việt Nam hay không.
Quá trình mà tiếp cận thì mình đều nhận được những cái câu trả lời là có những không như là cái người ta đồn đại ấy.
Trong số 147 tác phẩm được chọn vào chung khảo lần này, Hội đồng Giải báo chí quốc gia lần thứ 13.
Đã chọn được 106 tác phẩm báo chí xuất sắc, gồm 6 giải A, 24 giải B, 42 giải C và 34 giải khuyến khích.
Nhiều tác phẩm được thể hiện bài bản công phu chuyên nghiệp, mang tính phát hiện và phản biện tốt.
Đi đến tận cùng vấn đề, có hiệu quả xã hội mạnh mẽ tích cực và có sức ảnh hưởng lan tỏa cao.
Các cái tác phẩm viết về phòng chống tham nhũng tiêu cực, lãng phí, phê phán, phản biện những mặt trái của xã hội.
Hay là đấu tranh chống những cái luận điệu sai trái xuyên tạc.
Khoảng hơn 60% tác phẩm được vào chung khảo là thuộc cái mảng đó.
Trong đó là có rất nhiều tác phẩm tính chiến đấu rất cao của bên ngành công an.
Của Liên chi hội Bộ Công an.
Và các báo công an ở các địa phương. Đấy là điểm rất tốt.
Qua các năm tổ chức giải báo chí quốc gia, thể loại báo chí mà Liên tri hội Nhà báo Bộ Công an.
Đạt nhiều giải nhất là phóng sự điều tra.
Đây là thể loại khó, đòi hỏi thực hiện công phu kỹ lưỡng, cần nhiều phóng viên tham gia và mất nhiều thời gian.
Từ thực tế và thế mạnh đó của mình, báo chí Công an Nhân dân góp phần khẳng định vai trò.
Và tầm quan trọng của báo chí nói chung và báo chí Công an Nhân dân nói riêng.
Trong đời sống chính trị xã hội của đất nước.